Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu sẽ là tin bão Koinu gần Biển Đông.
Cụ thể vào hồi 7 giờ ngày 5 tháng 10.
Vị trí tâm bão nằm trên vùng biển phía nam đảo Đài Loan, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần.
Do tác động của bão.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 10.
Từ chiều nay, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12.
Giật cấp 15, biển động dữ dội.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn chủ yếu là phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng.
Với nền nhiệt độ giao động ở mức là 24 ba mươi hai độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 6.
Do tác động của áp cao lục địa từ phía nam di chuyển xuống.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt độ sẽ giảm đôi chút.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực.
Phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến ít mưa và có nắng.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó cũng từ chiều tối mai.
Thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ tăng mạnh.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực.
Cũng sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đối với các tỉnh thành miền Trung.
Ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai phổ biến là ít mưa.
Ban ngày trời có nắng.
Mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn.
Khoảng từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng 10.
Do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục đi qua khu vực.
Cùng với quá trình tăng cường xuống phía Nam.
Của bộ phận áp cao lục địa.
Sẽ gây mưa rông gia tăng cho khu vực này.
Có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa và mưa to.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến.
Chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt là từ 24 đến 33 độ.
Và sau đó cũng từ ngày mùng 7.
Mưa rông tại đây sẽ tăng mạnh.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết ít thay đổi.
Trong 3 ngày tới sẽ có mưa rông ở diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vào lúc chiều tối.
Trong cơn dông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc sét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày thì mưa giảm.
Với nhiệt độ tại đây là từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo đó là tô lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày thì khu vực này có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ trưa chiều.
Đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ.